Sáng nay ngày 14 tháng 9, tiếp tục chương trình phiên họp thứ.
Thứ 14, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về dự án luật cạnh tranh sửa đổi.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp.
Trong phiên họp sáng nay, đa số các ý kiến đều nhất trí với tờ trình của Chính phủ.
Về sự cần thiết sửa đổi toàn diện luật cạnh tranh nhằm góp phần hoàn thiện khuôn khổ pháp lý.
Bảo đảm cạnh tranh bình đẳng và minh bạch trong thực thi pháp luật về cạnh tranh.
Phù hợp với các cam kết quốc tế.
Dự thảo luật cạnh tranh sửa đổi quy định phạm vi điều chỉnh rộng hơn so với luật cạnh tranh hiện hành.
Theo đó, không chỉ giới hạn hành vi hạn chế cạnh tranh được xác lập, thực hiện trên lãnh thổ Việt Nam.
Mà còn điều chỉnh cả hành vi hạn chế cạnh tranh thực hiện bên ngoài lãnh thổ Việt Nam.
Gây tác động hoặc có khả năng gây tác động hạn chế cạnh tranh đáng kể trên thị trường Việt Nam.
Việc mở rộng phạm vi điều chỉnh của luật như vậy được đa số các ý kiến cho là phù hợp với thông lệ quốc tế.
Và đáp ứng được yêu cầu của thực tiễn.
Tuy nhiên, để luật có hiệu quả trong thực tiễn thì cơ quan soạn thảo cần báo cáo thêm về tính khả thi của quy định này.
Trong trường hợp không có điều ước quốc tế giữa Việt Nam và quốc gia, vùng lãnh thổ khác.
Thì áp dụng theo quy định của pháp luật nào?
Bên cạnh đó, cần nghiên cứu bổ sung quy định về các hành vi cụ thể của các tổ chức cá nhân bên ngoài lãnh thổ Việt Nam.
Gây tác động hoặc có khả năng gây tác động hạn chế cạnh tranh tới thị trường Việt Nam.